Thông tin về công tác tìm kiếm cứu nạn trong vụ sạt lở đất nghiêm trọng xảy ra vào ngày 28 tháng 10 tại xã Trà Leng, huyện Nam Trà My.
Sở Chỉ huy Tiền phương tỉnh Quảng Nam vừa cho biết, ngày hôm nay, các lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của một nạn nhân tại đây.
Tính đến sáng nay ngày 4 tháng 11, đây là thi thể thứ 9 được tìm thấy trong vụ sạt lở nghiêm trọng này.
Thi thể này được phát hiện ở bờ sông, bị vùi lấp dưới nhiều thân gỗ lớn, cách hiện trường của vụ sạt lở khoảng 2 km.
Trong những ngày vừa qua, các lực lượng cứu nạn cứu hộ đã tăng cường phương tiện chia làm 3 mũi tìm kiếm tại hiện trường của vụ sạt lở.
Dọc các bãi bồi của hợp lưu sông Leng, sông Tranh và dùng cano, thuyền máy và xuồng phao chuyên dụng đi khắp lòng hồ thủy điện Sông Tranh 2.
Hiện công tác tìm kiếm tung tích của 13 người còn lại vẫn đang được tiến hành.